Đoàn kiểm tra số 274 của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thành ủy Đà Nẵng về việc thực hiện lãnh đạo, chỉ đạo, nghiên cứu.
Quán triệt cụ thể hóa nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Gắn với tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Trong việc thực hiện lãnh đạo, chỉ đạo nghiên cứu, quán triệt cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Gắn với tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Đặc biệt là việc triển khai các nghị quyết, chỉ thị được thực hiện bài bản, đồng bộ.
Có sáng tạo, bảo đảm đúng chỉ đạo, định hướng, phù hợp với đặc điểm tình hình của Đảng bộ thành phố.
Đối với nhiệm vụ sắp tới, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục triển khai các nghị quyết của Đảng, chỉ thị của Bộ Chính trị, nâng cao hơn nữa nhận thức.
Trách nhiệm của cấp ủy các cấp trong lãnh đạo, nghiên cứu, quán triệt, cụ thể hóa tổ chức thực hiện.
Và kiểm tra giám sát đối với việc triển khai thực hiện nghị quyết, chỉ thị.